Nhanh mở cửa thị trường đối với một số loại nông sản hoa quả của Việt Nam. Nhấn mạnh Việt Nam đang quyết liệt thực hiện phương châm an toàn để xuất khẩu, xuất khẩu phải an toàn.
Thủ tướng Lý Khắc Cường nhấn mạnh coi trọng và quan tâm những đề nghị của Việt Nam về hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.
Coi đây là lĩnh vực quan trọng trong hợp tác hai bên.
Sau khi Thủ tướng Phạm Minh Chính có thư gửi Thủ tướng Lý Khắc Cường và gặp Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam.
Thủ tướng Lý Khắc Cường đã chỉ đạo các bộ ngành địa phương Trung Quốc phối hợp giải quyết.
Đến nay, tình hình giao thương hàng hóa tại cửa khẩu đã có cải thiện.
Đề nghị hai bên lập nhóm công tác chung để tiếp tục phối hợp giải quyết vấn đề này.
Tạo điều kiện thuận lợi để các mặt hàng nông sản hoa quả của Việt Nam xuất khẩu sang Trung Quốc.
Và duy trì thương mại thông suốt giữa hai nước.
Mới đây, trước tình trạng hàng ngàn xe nông sản ùn ứ tại cửa khẩu.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành giao nhiệm vụ cho các bộ ngành địa phương phấn đấu trước Tết Nguyên đán không còn tình trạng xe ùn tắc tại các cửa khẩu.
Đây là cuộc họp thứ hai trong vòng 2 tuần qua về vấn đề này.
Với sự tham dự của một số bộ ngành địa phương có cửa khẩu, có vùng sản xuất nông sản lớn.
Phó Thủ tướng cho rằng, thời gian qua các bộ ngành địa phương, nhất là các tỉnh có cửa khẩu đường bộ với Trung Quốc.
Đã có nhiều cố gắng trong xử lý tình trạng ùn tắc hàng hóa.
Lượng xe ùn tắc tại các cửa khẩu đã giảm khá nhiều nhưng chưa đáp ứng yêu cầu.
Trong đó, nhiều xe đã phải đổ bỏ hàng hóa, gây thiệt hại lớn cho người sản xuất.
Giải pháp đưa ra thời gian qua đã đúng chưa? Phó Thủ tướng đặt vấn đề để các bộ, địa phương thảo luận.
Nếu đúng rồi thì tổ chức thực hiện đã nghiêm túc chưa, nếu chưa đúng thì cần đưa ra các giải pháp mới.
Báo cáo tình hình, Thứ trưởng Bộ Công Thương Trần Quốc Khánh cho biết.
Sau khoảng 10 ngày kể từ cuộc họp lần trước của Phó Thủ tướng Lê Văn Thành.
Vào ngày 26 tháng 12 năm 2021, tính đến sáng mùng 7 tháng 1 năm 2022.
Tổng số lượng xe còn tồn tại tại các cửa khẩu là 3.609 xe, giảm khoảng 2.500 xe.
Trong đó tại tỉnh Lạng Sơn còn tồn 2.015 xe, giảm 2.189 xe.
Tại tỉnh Quảng Ninh còn tồn 1.260 xe, giảm 295 xe.
Số lượng xe giảm phần lớn là chuyển tiêu thụ nội địa.
Nhưng cũng có một phần chuyển sang xuất khẩu chính ngạch.
Qua cửa khẩu Hữu Nghị, một phần chuyển qua xuất khẩu theo đường biển.
Thứ trưởng Trần Quốc Khánh cho biết thêm.
Nhiều cuộc làm việc tích cực giữa các bộ ngành địa phương của hai nước.
Tình hình đã được cải thiện hơn.
Tỉnh Quảng Tây đã tiến hành đánh giá tình hình thực tế công tác phòng chống dịch.
Tại từng cửa khẩu để khôi phục hoạt động thông quan.
Hiện nay, các tuyến biên giới phía Bắc đã có 10 cửa khẩu, lối mở hoạt động.
Thứ trưởng Trần Quốc Khánh nói, trong đó cửa khẩu quốc tế đang hoạt động là 4 trên 7 cửa khẩu.
Là cửa khẩu hữu nghị Lạng Sơn, ga quốc tế đường sắt Đồng Đăng Lạng Sơn.
Ga quốc tế đường sắt Lào Cai, cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành Lào Cai.
Cửa khẩu chính đang hoạt động là 4 trên 6 cửa khẩu, cửa khẩu phụ đang hoạt động là 2 trên 21 cửa khẩu.
Các lối mở, điểm thông qua vẫn đang tạm thời đóng.
Hoạt động xuất nhập khẩu thông quan hàng hóa qua các cửa khẩu biên giới phía Bắc.
Đã có những chuyển biến bước đầu.
Tuy nhiên, rủi ro vẫn còn, khó khăn vẫn có thể phát sinh trong bối cảnh dịch Covid-19.
Vẫn đang tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường.
Trước báo cáo của Bộ Công Thương, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành nêu rõ.
Các địa phương có cửa khẩu đã được giao việc chủ động điều phối.
Thông báo cho các địa phương doanh nghiệp về tạm dừng hay tiếp tục đưa hàng hóa lên cửa khẩu biên giới.
Vậy các địa phương cửa khẩu có thông báo cho các địa phương khác biết.
Về việc hạn chế xe lên cửa khẩu hay không, ai là người tiếp nhận và xử lý thông tin như thế nào?
Phó Thủ tướng cũng đặt vấn đề về việc mở thêm các kênh tiêu thụ nông sản bị ùn tắc.
Như đưa vào hệ thống phân phối của các trung tâm đô thị lớn.
Đưa vào các nhà máy chế biến, xuất khẩu bằng đường sắt, đường thủy.
Kết luận cuộc làm việc, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đã nêu rõ.
Chính phủ đã có chỉ đạo từ sớm về vấn đề tiêu thụ nông sản.
Nhất là việc xuất khẩu qua cửa khẩu biên giới.
Trong vòng 10 ngày, chính phủ tổ chức hai cuộc họp khẩn với các bộ ngành địa phương.
Có nhiều văn bản chỉ đạo, đồng thời các bộ ngành địa phương cũng đã vào cuộc rất tích cực.
Và đạt kết quả bước đầu.